Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov.
Nhân hội nghị trực tuyến Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nga vừa diễn ra thành công tốt đẹp.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Nukov.
Nhân hội nghị trực tuyến Ủy ban Liên hiệp Chính phủ Việt Nga vừa diễn ra thành công tốt đẹp.
Hoàn nghênh hội nghị trực tuyến giữa hai đồng chủ tịch phân ban trong Ủy ban Liên chính phủ Việt Nga đã thành công tốt đẹp.
Thủ tướng cho rằng đây là cơ hội tốt để chính phủ, bộ, ngành hai bên kịp thời trao đổi ý kiến.
Phương hướng thúc đẩy và phát triển hợp tác trong thời gian tới.
Thủ tướng nhấn mạnh hai nước có quan hệ chính trị tin cậy cao, trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt cấp cao diễn ra thường xuyên trên tất cả các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội.
Hợp tác kinh tế giữa hai nước có các bước phát triển tích cực thời gian qua.
Với kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng từ 2,5 tỷ đô la Mỹ năm 2014 lên 4,5 tỷ đô la Mỹ năm 2015.
Mặc dù chịu tác động từ đại dịch COVID-19, kim ngạch hai chiều Việt Nam Liên bang Nga vẫn tăng trưởng gần 10% trong 9 tháng đầu năm.
Thủ tướng khẳng định trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam tiếp tục ủng hộ và thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN-Nga.
Mong Nga tiếp tục phối hợp hỗ trợ Việt Nam hoàn thành tốt cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Nukov khẳng định Liên bang Nga hoàn toàn ủng hộ Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tin tưởng rằng Việt Nam hoàn thành nhiệm vụ một cách tốt nhất.
ASEAN là một trong những ưu tiên hợp tác của Liên bang Nga ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó, Việt Nam là nước đứng đầu trong ASEAN trong quan hệ kinh tế thương mại với Liên bang Nga.
Ngài đại sứ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quan tâm đến việc phát triển hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.